mỗi xã phường một sản phẩm để thông qua đó xác định lựa chọn những sản phẩm có lợi thế tập trung đầu tư phát triển
Hiện thực hóa chủ trương xây dựng và phát triển ba trục sản phẩm gồm cấp quốc gia, cấp tỉnh và địa phương. Hiện nay tại 63 tỉnh thành, căn cứ vào các quy hoạch tổng thể của ngành nông nghiệp.
Từng địa phương đang tiến hành giả soát quy hoạch, cơ cấu sản xuất.
Lựa chọn những sản phẩm có lợi thế, có thị trường, rà soát quy hoạch phát triển ngành nghề và nhóm các sản phẩm đặc sản của địa phương.
để giúp quý vị và các bạn hiểu rõ hơn về vấn đề này

xin chào thứ trưởng thưa thứ trưởng năm hai nghìn mười bảy là năm đầu tiên ngành nông nghiệp triển khai thí điểm chương trình quốc gia mỗi xã một sản phẩm
vậy kết quả bước đầu đạt được như thế nào ạ

Và các bạn hiểu rõ hơn về vấn đề này, phóng viên Truyền hình Nhân dân đã có cuộc phỏng vấn Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Trần Thanh Nam. Sau đây là nội dung cuộc phỏng vấn. Xin chào Thứ trưởng, thưa Thứ trưởng, năm 2017 là năm đầu tiên ngành nông nghiệp triển khai thí điểm chương trình quốc gia mỗi xã một sản phẩm. Vậy kết quả bước đầu đạt được như thế nào ạ? Trên cơ sở thực tiễn của một số địa phương, đặc biệt là tỉnh Quảng Ninh, cũng có một cái chương trình xây dựng cái sản phẩm mỗi xã một sản phẩm thì rất là hiệu quả. Trên cơ sở cái lợi thế của từng vùng miền để mà xây dựng những cái đặc sản vùng miền, tạo ra những cái sản phẩm mang tính đặc thù, đảm bảo theo các cái tiêu chuẩn quy chuẩn trong nước và trên thế giới để mà xây dựng các cái thương hiệu hàng hóa. Thì chính cái này nó sẽ thúc đẩy các cái sản phẩm nông thôn ra các cái thị trường có thương hiệu, có uy tín trên thị trường trong nước và thế giới. Thứ hai là chúng tôi cũng muốn là chính cái chương trình này là xây dựng một cái tính sáng tạo khởi nghiệp của các cái doanh nghiệp vừa và nhỏ ở nông thôn, các cái trang trại, các cái hợp tác xã. Chúng ta có thể đẩy lên thành cái thương hiệu hàng hóa, thành những cái sản phẩm hàng hóa có giá trị kinh tế cao.
Không phải là ở thành thị hay là ở nhà máy mới là có những cái sản phẩm là đạt cái giá trị cao.
Vấn đề thứ ba là thì qua cái đề án này chúng tôi cũng muốn là thúc đẩy cái việc mà xây dựng một cái lực lượng lao động ở nông thôn có tay nghề.
Trong thời gian tới, giải pháp mà ngành đưa ra là gì để chương trình quốc gia mỗi xã một sản phẩm thực sự phát huy hiệu quả?
Tạo bước chuyển mạnh mẽ.
Cho sản xuất nông nghiệp ở các địa phương?
Bộ Nông nghiệp cũng đã xác định ba cái nhóm sản phẩm chủ lực.
Đó là nhóm sản phẩm chủ lực quốc gia, nhóm sản phẩm chủ lực cấp tỉnh và của cấp huyện và xã.
Trên cơ sở này thì các địa phương sẽ căn cứ vào những cái thế mạnh ở các sản phẩm của mình để mà xác định.
Từ đó mà xây dựng các cái vùng nguyên liệu.
Có những cái sản phẩm là cần có dùng nguyên liệu.
Dùng nguyên liệu lớn để mới đảm bảo được cái yêu cầu cho cái tiêu dùng trong nước.
Và xuất khẩu.
Mà thường các doanh nghiệp mà tham gia vào cái chuỗi liên kết thì ta cần xác định được cái vùng nguyên liệu lớn.
Để ta tập trung, ta chỉ đạo, ta liên kết, ta thu mua để giảm chi phí giá thành.
Và thứ hai nó đảm bảo được chất lượng hàng hóa.
Nhưng mà cũng có những sản phẩm thì cần có những cái công đoạn.
Để mà phân công từng nhóm hộ nông dân.
Để hoàn chỉnh trở thành một cái sản phẩm chủ lực.
Của cấp huyện, của một xã.
Khi mà tiếp cận cái thị trường trong nước và đi ra thị trường quốc tế.
Xin cảm ơn Thứ trưởng đã dành thời gian tham gia chương trình của Truyền hình Nhân dân.
Từ hiệu quả của chương trình mỗi xã phường một sản phẩm, tập trung phát triển các mặt hàng nông sản chủ lực.
Xác định những ngành hàng có lợi thế.
Đến nay, các địa phương trên cả nước đã thực hiện chuyển gần 186.000 hecta.
Đất lúa kém hiệu quả sang các loại rau màu, cây ăn quả và nuôi trồng thủy sản.
Đây là những tiền đề quan trọng để ngành nông nghiệp thực hiện xây dựng và phát triển ba chục sản phẩm.
Gồm sản phẩm cấp quốc gia, cấp tỉnh và địa phương.
Từ đó làm cơ sở cho việc xây dựng và phát triển thị trường ở cả trong và ngoài nước.
Từng bước tháo gỡ nút thắt cung cầu mất cân đối như hiện nay.
Thực hiện sản xuất theo nhu cầu thị trường với chiến lược cho từng ngành hàng một cách rõ ràng và bài bản.
Đến đây chương trình Nông nghiệp chuyển động xin được tạm dừng.
Mọi thông tin về nông nghiệp quý vị quan tâm xin gửi về chương trình theo địa chỉ.
Chương trình Nông nghiệp chuyển động, Phòng Kinh tế, Truyền nhân dân số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Email nông nghiệp chuyển động a gmail.com.
Chương trình được phát sóng định kỳ vào 18 giờ thứ ba, phát lại vào 7 giờ 30 phút thứ tư và 13 giờ 15 phút thứ năm.
45 phút thứ sáu hàng tuần trên truyền hình nhân dân.
Ngoài ra, quý vị cũng có thể truy cập trang web nhândântv.vn để xem lại chương trình.